Thưa quý vị, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Các lực lượng chức năng của Bộ Công an và Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đến thời điểm này đã bắt giữ 45 đối tượng trong vụ tấn công.
Gây mất an ninh trật tự tại Ủy ban Nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh.
Cũng trong đêm ngày 12 tháng 6 đã có hai đối tượng ra đầu thú.
Như vậy tính đến thời điểm này đã có 45 đối tượng bị bắt giữ.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục truy bắt những đối tượng còn lại.
Đồng thời, Công an tỉnh Đắk Lắk kêu gọi những người phạm tội sớm ra đầu thú để được hưởng khoan hồng.
Trước đó sáng sớm ngày 11 tháng 6 tại địa bàn huyện Chư Quynh.
Đã xảy ra vụ việc một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Làm một số đồng chí công an xã hy sinh, cán bộ xã, người dân tử vong và bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Bộ Công an đề nghị bà con huyện Chư Quynh và các địa bàn lân cận bình tĩnh, không hoang mang.
Thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở và các lực lượng chức năng.
Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng trên, đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Đối với các cơ quan truyền thông, cần kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải để bảo đảm thông tin đúng sự thật.
Theo thông tin cung cấp thì một số đối tượng tham gia vụ tấn công.
Nói trên được xác định cư trú tại huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Công an huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk vừa phát văn bản kêu gọi các đối tượng có liên quan.
Trong vụ tấn công vào trụ sở xã Ea Cơ Tu và xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Ra đầu thú để hưởng khoan hồng. Văn bản kêu gọi các đối tượng ra đầu thú nêu rõ.
Thực hiện chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước, Công an huyện Crong Búc kêu gọi những ai.
Đã tham gia gây ra hành vi vi phạm pháp luật trong vụ tấn công vào trụ sở xã Ea Cơ Tu và xã Ea Tiêu.
Huyện Chư Quynh hãy sớm ra trình diện đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Các gia đình có con em người thân vi phạm pháp luật hãy tích cực vận động, động viên họ ra đầu thú.
Và thành khẩn khai báo để hưởng chính sách khoan hồng, kêu gọi đồng bào nhân dân trên địa bàn huyện.
Tích cực tham gia tố giác tội phạm, cung cấp thông tin chính xác giúp lực lượng chức năng điều tra.
Làm rõ, xử lý nghiêm minh. Đối với trường hợp tiếp tục lẩn trốn phạm tội mới, khi bắt được sẽ bị xử lý nghiêm trước pháp luật.
Đây là cơ hội tốt nhất để cho những người lầm lỗi làm lại cuộc đời, sớm trở về đoàn tụ với gia đình.
Công an huyện sẽ bảo mật thông tin, bảo vệ thân nhân, gia đình người đầu thú, người cung cấp thông tin.
Địa chỉ liên hệ đầu thú công an huyện Crong Búc, địa chỉ thôn Nam Tân, xã Chư Capo, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Thưa quý vị, cấp ủy chính quyền địa phương và công an tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Chư Quynh ngày hôm nay đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Và trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân 4 đồng chí công an hai xã Ea Cơ Tu, Ea Tiêu và hai cán bộ xã đã hy sinh trong vụ tấn công gây mất an ninh trật tự.
Tại Ủy ban Nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Tu tại Chư Quynh.
tại buổi lễ sau khi công bố quyết định
Buổi lễ, sau khi công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận liệt sĩ cho 6 đồng chí công an và cán bộ xã.
Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk và các đồng chí lãnh đạo đã trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân gia đình của 6 đồng chí.
Các đồng chí đại diện cấp ủy chính quyền địa phương, lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Chư Quynh và nhân dân đến dự lễ đã thắp những nén tâm nhang kính viếng các liệt sĩ.
Bày tỏ sự tiếc thương vô hạn, chia buồn sâu sắc nhất với những đau thương mất mát của thân nhân gia đình các đồng chí.
Trong điếu văn truy điệu tại buổi lễ, cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an huyện Chư Quynh đã ghi nhận đánh giá rất cao quá trình công tác cống hiến và sự hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, vì bình yên hạnh phúc của nhân dân của 6 đồng chí.
Đây không chỉ là nỗi đau thương của gia đình các liệt sĩ.
Mà còn là mất mát của Đảng bộ, chính quyền, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk.
Trong buổi tiễn đưa các anh về nơi an nghỉ cuối cùng, biến đau thương thành hành động, các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk nguyện tiếp tục thi đua, học tập, công tác, chiến đấu, lập nhiều thành tích chiến công xuất sắc hơn nữa trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ an ninh trật tự, vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Cũng trong ngày hôm nay, Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên.
Cộng sản Hồ Chí Minh, tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm đối với Đại úy Hà Tuấn Anh, Thiếu tá Trần Quốc Thắng, cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk và Đại úy Nguyễn Đăng Nhân, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk. Những cán bộ chiến sĩ đã dũng cảm hy sinh khi thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời, Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng trao tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm cho Thượng úy Đoàn Đình Bốp, Phó trưởng Công an xã Ea Cơ Tu và Đại úy Lê Kiên Cường, cán bộ Công an xã Ea Cơ Tu vì đã có hành động dũng cảm trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn. Chuyển sang một thông tin khác. Ngày hôm nay, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Quảng Nam đã có quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với một đối tượng về hành vi cung cấp thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm cá nhân liên quan đến vụ việc gây rối an ninh trật tự tại Đắk Lắk.

Quá trình làm việc, người này thừa nhận hành vi sai phạm của mình. Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định xử phạt với mức phạt tiền 5,5 triệu đồng đối với chủ tài khoản Facebook này.
Tiếp theo ngay sau đây sẽ là những thông tin về bắt giữ các vụ việc vận chuyển ma túy trái phép tại một số địa phương.
Hai đối tượng vận chuyển 120.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận là Vàng A Nếnh và Vàng A Anh.
Cùng chú tại bản Pu Lau, xã Mường Nhà, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Cả hai được một đối tượng người Lào lạ mặt thuê vận chuyển số ma túy trên vào địa bàn tỉnh Điện Biên.
Để tiêu thụ với tiền công là 20 triệu đồng.
Còn tại Thanh Hóa, một đường dây mua bán số lượng lớn ma túy.
Cũng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với các đơn vị liên quan phát hiện và ngăn chặn.
Tang vật thu giữ trong vụ án gồm 3.057 viên ma túy tổng hợp.
Cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy là Lê Đình Tiến và Trần Trọng Khanh.
Tiến là một đối tượng lái xe nhiều năm của nhà xe Hoàng Thái, chủ xe là Hoàng Thị Thái.
Một đối tượng ma túy cộng cán đã bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ tháng 5 năm hai nghìn.
Sau khi bà Trùm bị bắt giữ, Tiến và Khanh đã câu kết với Lương Văn Nhận.
Thiết lập đường dây mua bán vận chuyển ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Kính thưa quý vị, ngày 13 tháng 6, Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa đồng loạt ra quân.
Triệt xóa một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet với lượng giao dịch hàng chục tỷ đồng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an đã phát hiện đối tượng Đỗ Văn Tâm.
sinh năm 1988, trú tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cùng đồng bọn.
Tổ chức đường dây hoạt động cá cược bóng đá trái phép trên không gian mạng.
Có quy mô lớn trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Với vai trò cầm đầu, đối tượng Tâm đã liên kết cùng đối tượng Lê Minh Trí.
sinh năm 1992, quê tỉnh Bến Tre và một số đối tượng khác tổ chức lượng giao dịch.
Cá cược bóng đá do nhà cái giao cho có hạn mức 150.000 đô la Mỹ tiền ảo đánh bạc mỗi ngày.
Để thu hút người chơi, Tâm và đồng bọn mở 17 tài khoản cá cược bóng đá.
Đến thời điểm bị phát hiện bắt giữ, cơ quan công an xác định tổng số tiền.
Các đối tượng sử dụng để giao dịch cá cược bóng đá trên mạng là khoảng 63 tỷ đồng.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Ban chuyên án đang tiếp tục làm việc với các đối tượng có liên quan và tiến hành phong tỏa.
40 tài khoản ngân hàng mà các đối tượng đã sử dụng vào mục đích cá cược bóng đá.
Ngày 13 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đang tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Phạm Quốc Hùng, Bùi Hữu Trung và Trương Tấn Linh.
Cùng ngụ tại xã Tân Thuận Tây, thành phố Cao Lãnh để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, vào khoảng 22 h 40 phút ngày 11 tháng 6, Bùi Hữu Nghĩa chỉ đạo.
Nhậu chung với một nhóm người tại quán nhậu trên địa bàn phường 3, thành phố Cao Lãnh.
Trong lúc nhậu giữa Nghĩa và Lê Anh Tuấn, Mỹ Em xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Nên Nghĩa dùng ly thủy tinh ném vào người Tuấn nhưng không trúng.
Lúc này, Phạm Thanh Hòa là em rể của Tuấn dùng ly thủy tinh đánh vào đầu Nghĩa gây thương tích.
Nghĩa cùng Trung, con ruột của Nghĩa, Hùng và Linh đuổi đánh Hòa.
Trong lúc đánh nhau, Nghĩa đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người Hòa.
Trung cầm ghế đánh vào vai Hòa, Linh dùng dao dựa chém vào đầu Hòa.
Riêng đối tượng Hùng sau khi giật được dao từ tay của Hòa thì dùng dao chém vào đầu của Hòa.
Hậu quả Hòa tử vong ngay trên đường đi cấp cứu.
Đối tượng Nghĩa đang được điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 13 tháng 6, Công an thành phố Thủ Đức phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phía công an thành phố Thủ Đức đã bàn giao hồ sơ vụ việc cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Thụ lý theo thẩm quyền.
Trong đó một người có tên là Iyevsky Sekrey, quốc tịch Belarus, làm nghề vẽ tranh graffiti bằng sơn trên đường phố.
Người còn lại tham gia vẽ chung hiện chưa rõ lai lịch.
Yevsky Sakray từng nhập cảnh Việt Nam ba lần, gần nhất hôm 27 tháng 4.
Trong quá trình điều tra, cảnh sát phát hiện người này đã xuất cảnh đến Singapore ngày 3 tháng 5.
Vào sáng 30 tháng 4, đoàn tàu thuộc tuyến metro số 1 xuất hiện hình vẽ trên thân tàu bằng sơn dài hơn 3 mét.
Nhiều màu sắc tương tự loại hình graffiti vẽ tranh đường phố.
Tháng 7 năm ngoái, cầu Ba Son Thủ Thiêm 2 bị sơn nhiều hình.
Cơ quan chức năng sau đó phải dùng nhiều loại dung môi mới có thể xóa sạch.
Công an tp hcm đã chỉ đạo phường Long Bình, tp Thủ Đức.
Tăng cường tuần tra, nhất là khu vực dân cư xung quanh đề pô.
Cơ quan chức năng cũng đề nghị các chủ đầu tư quản lý dự án lắp thêm camera, trang bị đèn chiếu sáng.
Các sản phẩm tour du lịch y tế cũng như cẩm nang du lịch, loại hình này đã được thông tin.
Quảng bá tại buổi họp báo công bố sản phẩm du lịch y tế do Sở Du lịch Tp Hcm tổ chức sáng nay ngày 13 tháng.
Với hệ thống cơ sở y tế đa dạng, dịch vụ y tế chất lượng, giá thành hợp lý, đội ngũ y bác sĩ tay nghề cao.
Du lịch y tế được coi là sản phẩm mà ngành du lịch thành phố có nhiều lợi thế.
Thời gian qua, ngày càng nhiều kiều bào, khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh để tìm kiếm các dịch vụ y tế, chăm sóc sức khỏe.
Trị liệu thẩm mỹ, nha khoa, do nhận thấy tay nghề của các y bác sĩ và chất lượng dịch vụ tại đây ở mức cao.
Nhưng chi phí lại cạnh tranh hơn so với các nước sở tại. Bà.
Qua các nghiên cứu, khảo sát sau đại dịch Covid-19, du khách trong và ngoài nước đều quan tâm nhiều hơn.
Đến các sản phẩm nghỉ dưỡng, chăm sóc trị liệu sức khỏe.
Từ năm 2017, Sở Du lịch và Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh đã ký kết kế hoạch liên tịch về phát triển sản phẩm du lịch y tế thành phố.
Sau hơn 5 năm, chương trình đã thực hiện nhiều hoạt động quảng bá, giới thiệu sản phẩm du lịch y tế đạt hiệu quả cao.
Đặc biệt, các doanh nghiệp lữ hành đã giới thiệu hơn 30 chương trình tour du lịch y tế kết hợp với thăm khám sức khỏe.
Trị liệu nha khoa thẩm mỹ với các chương trình tham quan ngắn ngày trong nội bộ thành phố hoặc nghỉ dưỡng tại các tỉnh thành lân cận.
Sáng ngày 13 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn đã dẫn đầu đoàn công tác của Bộ đi kiểm tra.
Thị sát công tác chuẩn bị tổ chức cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 tại tp hcm.
Báo cáo về công tác chuẩn bị tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông trên địa bàn.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, năm nay thành phố có 97.440 thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đó có 85.452 thí sinh trung học phổ thông, 9.194 thí sinh giáo dục thường xuyên, 2.791 thí sinh tự do.
Thành phố dự kiến tổ chức 156 điểm thi trên toàn bộ khắp các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.

trong thời gian có nhiệm vụ khó định tổ pele khi điểm thi cho thành phố bao nhiêu tiền

Phòng thi dự phòng tùy theo cái số lượng thí sinh của mỗi điểm thi.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn đánh giá thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chuẩn bị tích cực, chủ động, chu đáo, nghiêm túc cho kỳ thi.
Tuy nhiên, với quy mô thí sinh, số điểm thi lớn, Thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục rà soát các công việc.
Không được chủ quan, cố gắng không phát sinh điều gì, đặc biệt là phải lưu ý về công tác tập huấn cho kỳ thi.
Trong các cái công việc thì cái khâu mà tập huấn cho cán bộ chỉ đạo điểm thi, cán bộ coi thi.
Thì các đồng chí cũng đặc biệt lưu ý.
Các thầy các cô mà làm nhiều năm thì cũng vẫn cứ phải tập huấn như bình thường.
Vì năm nay cũng có vài cái điểm mới nho nhỏ thôi nhưng mà cũng là có vài cái điểm mới.
Và tránh cái tâm lý này càng tham gia nhiều năm lại càng dễ chủ quan.
Cho nên là cả cũ cả mới cũng đều phải tập huấn như nhau.
Và đấy là thành công việc thường xuyên để rà soát.
Với vai trò là trưởng ban chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh nhiều năm qua.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Dương Anh Đức nhấn mạnh.
Sẽ tiếp tục chỉ đạo các sở, ban ngành có liên quan rà soát các công việc liên quan đến kỳ thi.
Đặc biệt là các công việc liên ngành.
Thành phố sẽ nỗ lực tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Mặc dù đã kiểm tra nhiều lần, mặc dù thành phố đã chủ động là dùng cái kỳ thi lớp 10.
Để làm một cái đợt tập dượt quan trọng và chính thức cho cái kỳ thi này.
Bởi vì hai kỳ thi cách nhau chưa đến một tháng, nhưng mà không thể chủ quan được.
Nên chúng tôi sẽ tiếp tục có những cái tập huấn, tiếp tục có cái kiểm tra thường xuyên.
Để đảm bảo có điều kiện cho các em thi tốt nhất.
Và như vậy thì cái tinh thần là tuyệt đối không chủ quan.
Trước đó, buổi sáng cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã đi kiểm tra thực tế tại một số điểm thi trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Bộ trưởng đánh giá cao công tác chuẩn bị của Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ cơ sở vật chất đến con người để phục vụ cho kỳ thi.
Từ nay đến ngày thi, thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục rà soát các điều kiện tổ chức.
Với tinh thần không chủ quan, hạn chế thấp nhất bất thường phát sinh.
Thời gian qua, Đảng, Nhà nước ta đã ban hành nhiều chính sách.
Đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số và người dân tộc thiểu số.
Cùng với sự vào cuộc của các cấp, các ngành, các địa phương.
Và sự nỗ lực cố gắng vươn lên của đồng bào các dân tộc, kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số đã có bước phát triển rõ rệt.
Đem lại cuộc sống ấm no, an ninh trật tự được giữ vững.
Khối đại đoàn kết của các dân tộc được củng cố và tăng cường.
Đắc Trăm là xã vùng núi, cách trung tâm huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum 16 km với 7 thôn. Trong.
Đó đa phần là đồng bào dân tộc thiểu số, chiếm trên 95.
Gồm các dân tộc anh em cùng sinh sống như dân tộc Kinh, Ba Na, Rơ Ngao.
Cơ Ho, Giao, Ede, Gia Rai, Dẻ Triên, Hờ Rê, Khmer.
Những năm qua, với sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Hệ thống điện, đường, trường trạm, mương tưới tiêu được xây dựng và hoàn thiện.
Đời sống vật chất và tinh thần của bà con đã nâng lên một tầm cao mới.
Cấp ủy, chính quyền xã.
Các tổ chức trong hệ thống chính trị xã đã tập trung tuyên truyền, vận động.
Hướng dẫn, đôn đốc người dân lao động phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Nâng cao đời thu nhập, nâng cao đời sống của người dân.
Bộ mặt nông thôn thì ngày càng khang trang hơn.
Thông qua đó tiếp tục củng cố, phát triển và nâng cao cái sự tin tưởng.
Của các cái tầng lớp nhân dân trên địa bàn xã vào cái sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Các chính sách về vấn đề dân tộc của Đảng và Nhà nước được triển khai đồng bộ, rộng khắp.
Và đem lại hiệu quả thiết thực trên địa bàn xã.
Trong đó, xã quan tâm chuyển dịch cơ cấu sản xuất cây trồng vật nuôi.
Phù hợp với điều kiện khí hậu thổ nhưỡng của địa phương.
Đẩy mạnh công tác giáo dục đào tạo vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tạo điều kiện cho con em đồng bào các dân tộc trong độ tuổi đều đến trường.
Hạn chế đến mức thấp nhất học sinh bỏ học, đồng thời đẩy mạnh phong trào toàn dân đoàn kết xây.
Dựng đời sống văn hóa, bài trừ mê tín dị đoan và những hủ tục lạc hậu, nhân rộng phong trào quần.
Chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc, tôn trọng và đảm bảo nhu cầu sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo dân tộc.
Theo quy định của pháp luật. Ngoài cái việc tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Công an xã cũng chủ động phối hợp với mặt trận, các ngành đoàn thể của xã tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật cho các cái tầng lớp nhân dân trên địa bàn nắm bắt các cái quy định của pháp.
Luật để nghiêm chỉnh chấp hành, hạn chế cái mức thấp nhất cái việc vi phạm pháp luật. Những cuộc gặp gỡ thân.
Thuộc như thế này từ nhiều năm qua đã làm cho người dân nơi đây càng biết ơn Đảng, biết ơn chính quyền.
Và công an xã. Nhờ có đảng mà họ có cuộc sống tốt hơn, bình yên hơn. Đây là động lực để cán bộ.
Chiến sĩ công an xã Đắc Trăm vượt qua những khó khăn, hàng ngày cần mẫn tận tụy không kể ngày đêm, yêu thương mảnh đất con người nơi này như chính những người con của buôn làng. Công an cũng hay xuống dưới thôn á, tuyên truyền họ để họ biết phải có ai có súng tự chế thì phải nộp cho công an. Công an chính quy đảm.
yêu thương mạnh đất con người nơi này như chính những người con của buôn làng
Nhờ có sự đoàn kết của đồng bào và sự đồng hành của lực lượng công an.
Nhân dân xã Đắc Trăm đã có cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn, an ninh trật tự được đảm bảo. Nhưng.
Vẫn giữ gìn nét văn hóa đặc sắc, không để những tôn giáo trái phép xâm nhập, cùng nhau phát triển kinh.
Tế. Từ đó khẳng định chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy là vô cùng đúng đắn.
Có ý nghĩa chiến lược lâu dài trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Ngày càng nhận được sự đồng tình ủng hộ rất cao của nhân dân.
Ngày 13 tháng 6, ban tổ chức Giải thưởng Văn học Kim Đồng có buổi gặp gỡ chính thức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để chia sẻ cụ thể thể lệ tham gia, giải thưởng Văn học Kim Đồng lần đầu tiên khởi xướng.
Kỳ vọng khuyến khích nhiều cây viết mới hấp dẫn trong địa hạt sách thiếu nhi.
Được sự đồng ý của Ban Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Nhà xuất bản Kim Đồng quyết định thành lập một giải thưởng cho các sáng tác văn học dành cho thiếu.
Nhi mang tên Kim Đồng. Giải thưởng văn học Kim Đồng lần thứ nhất được gắn với cuộc vận động sáng.
Tác cho thiếu nhi từ năm 2023 đến năm 2025 do nhà xuất bản tổ chức. Giải thưởng văn học Kim Đồng.
Dành cho tất cả các cây bút chuyên và không chuyên với ba thể loại: truyện ngắn, truyện dài.
Thơ. Thời hạn nhận tác phẩm từ ngày 17 tháng 6 năm nay đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2025.
Vận động mở ra với mong muốn phát hiện thêm những cây bút mới viết cho thiếu nhi, có thêm các tác.
Phẩm văn học mới chất lượng, truyền tải nhiều thông điệp ý nghĩa về con người đất nước Việt Nam.
Sáng ngày hôm nay tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về một số vấn đề lớn.
Giải trình, tiếp thu, chỉnh lý, hoàn thiện dự án luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi.
Đây là dự án luật sẽ được Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 5 này.
Tại kỳ họp thứ 5, trong phiên thảo luận tại hội trường đã có 22 lượt đại biểu Quốc hội phát.
Biểu ý kiến, góp ý cho dự thảo luật. Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tập trung thảo.
Luận đối với các vấn đề liên quan đến vụ án dân sự về bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng có giá trị.
Giao dịch dưới 100 triệu đồng được giải quyết theo thủ tục rút gọn khi đáp ứng đủ các điều kiện quy.
Tại điều 70 dự thảo luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng trong giao dịch điện tử trên không gian.
Mạng internet và các nền tảng mạng xã hội, mua bán hàng online, bảo vệ người tiêu dùng trong giao dịch.
Tài chính ngân hàng như khi người dân gửi tiền vào ngân hàng nhưng lại bị chuyển thành mua bảo hiểm.
Trách nhiệm của hội đồng quản trị, cơ quan, tổ chức xã hội, kinh doanh trong việc bảo vệ quyền lợi.
Người tiêu dùng. Ngoài ra, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến vào việc công khai thông tin.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng, tránh gây thiệt hại cho tổ chức, cá nhân sản xuất kinh doanh.
Hoặc lợi dụng quy định này để cạnh tranh không lành mạnh giữa các tổ chức cá nhân.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi các cơ quan đơn vị thuộc Bộ, Sở Giao thông Vận tải.
Các địa phương yêu cầu thực hiện đúng quy định của pháp luật đối với hoạt động tư vấn đầu tư xây dựng.
Kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân nếu vi phạm về trình tự thủ tục quản lý chất lượng.
Tiến độ quản lý chi phí.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu cơ quan quản lý, chủ đầu tư chấn chỉnh công tác lựa chọn tư vấn.
Quản lý chặt chẽ hợp đồng tư vấn, kiểm soát chặt chẽ việc lựa chọn, quản lý nhà thầu phụ.
Xử lý nghiêm các hành vi chuyển nhượng thầu, bán thầu trái quy định pháp luật nếu có.
Không để xảy ra thất thoát lãng phí tiêu cực lợi ích nhóm.
Đối với tư vấn, khảo sát, thiết kế, nhà thầu tư vấn nâng cao trách nhiệm trong việc khảo sát.
Vị trí, trữ lượng, chất lượng, khả năng cung ứng, thủ tục khai thác của các mỏ vật liệu xây dựng.
Vị trí trữ lượng của các bãi đổ thải, nghiên cứu giải pháp thiết kế tối ưu, công nghệ phù hợp.
Với điều kiện địa hình, địa chất, thủy văn khu vực dự án, công tác lập dự toán xây dựng công trình.
Phải bảo đảm tính đúng, tính đủ, tuân thủ quy định, kiểm soát chất lượng hồ sơ.
Nghiệm thu đúng quy định của pháp luật, kịp thời phối hợp với các chủ thể tham dự án.
Để giải quyết các vấn đề liên quan đến điều chỉnh thiết kế trong quá trình thi công.
Theo đánh giá của Cục Điều tiết Điện lực, lưu lượng nước có phần cải thiện trong thời gian vừa qua.
Do hạn chế huy động các nhà máy thủy điện lớn đa mục tiêu ngoại trừ nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Để dự phòng các ngày nắng nóng sắp tới nên mực nước các hồ thủy điện đa mục tiêu đều đã có mực nước đều đã trên mực nước chết.
Tuy nhiên chưa nhiều nếu tính tổng công suất.
Không huy động được từ thủy điện vào khoảng là 5.000 MW.
Hiện tổng công suất nguồn lớn nhất miền Bắc là đạt 18.500 MW, trong đó công suất lớn nhất của thủy điện là 3.800 MW.
Ngày 12 tháng 6, mực nước các hồ thủy điện đã trên mực nước chết, đặc biệt là hồ Hòa Bình cao hơn mực nước chết là 22,8 m.
Hồ Lai Châu là 6,9 m. Tổng lưu lượng nước về các hồ thủy điện lớn miền Bắc tăng 28% so với lưu lượng nước.
Về ngày 11 tháng 6 năm 2023, chủ yếu về các hồ Hòa Bình và Lai Châu.
Trước đó, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công Thương đã và đang thực hiện nhiều nhóm giải pháp cụ thể nhằm đảm bảo cung ứng điện.
Trong đó triển khai chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về tiết kiệm điện, bảo đảm cung ứng than khí cho phát điện.
Tích cực bổ sung các nguồn điện mới cho hệ thống, tập trung khắc phục các sự cố nguồn điện than.
Đồng thời chỉ đạo các công ty thủy điện theo dõi sát tình hình thời tiết, thủy văn, tăng cường nước tích cực, vận hành linh hoạt các hồ chứa.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Hôm nay, ngày 13 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Hà.
Cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tổng Công ty Máy và Động lực Việt Nam.
VEAM 3 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trước vụ án này, bị cáo Trần Ngọc Hà đã bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tuyên phạt 8 năm tù với cùng tội danh trên.
Tổng hợp hình phạt hai bản án, bị cáo Trần Ngọc Hà phải chấp nhận chấp hành hình phạt chung là 11 năm tù.
Hai bị cáo là Nguyễn Đức Toàn, cựu phó giám đốc nhà máy ô tô.
VAM và bị cáo Phạm Vũ Hải, cựu phó tổng giám đốc VAM.
Cựu giám đốc nhà máy ô tô VAM cũng bị tuyên phạt 7 năm tù cho mỗi bị cáo về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo bản án sơ thẩm thì trước năm 2017, VEAM có vốn điều lệ là 2.372 tỷ đồng, là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước.
Nhà máy ô tô là chi nhánh hạch toán phụ thuộc, hoạt động theo ủy quyền của VAM.
Chuyên sản xuất, lắp ráp, kinh doanh các loại xe tải, xe chuyên dùng và xe buýt.
Sai phạm của các bị cáo Trần Ngọc Hà, Nguyễn Đức Toàn và Phạm Vũ Hải đã xảy ra trong giai đoạn VAM còn là doanh nghiệp nhà nước.
Các bị cáo không thực hiện đúng quy định của pháp luật, quy định của doanh nghiệp trong việc bán xe ô tô do VAM sản xuất.
Và mua vật tư xăm lốp yếm qua trung gian gây thiệt hại cho doanh nghiệp là hơn 76 tỷ đồng.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thanh
An tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng là Lê Đình Vĩ sinh năm 1985 ở thành phố Thanh Hóa.
Và Hàn Văn Thăng, sinh năm 1986 ở huyện Hoàng Hóa về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo tài liệu điều tra ban đầu của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Thanh Hóa.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt.
Mặc dù không được giao nhiệm vụ làm hồ sơ xe cơ giới cải tạo, nhưng Hàn Văn Thăng và Lê Đình Vĩ.
Đã lợi dụng sự quản lý lỏng lẻo của công ty, tự ý giả chữ ký của giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn cơ khí ô tô Nhật Minh.
Để làm giả 73 bộ tài liệu cải tạo xe cơ giới, sau đó sử dụng mang đi làm thủ tục thẩm định thiết kế.
Tại Trung tâm Phục vụ Hành chính công của tỉnh Thanh Hóa và đi làm thủ tục nghiệm thu tại các trung tâm đăng kiểm 3608D và 3603D.
Qua tài liệu xác minh, kết quả trưng cầu giám định cho thấy Thăng và Vĩ đã làm giả nhiều loại giấy tờ tài liệu như.
Bản thuyết minh thiết kế xe cơ giới cải tạo, bản vẽ thiết kế xe cơ giới cải tạo, công văn đề nghị thẩm định.
Văn bản đề nghị kiểm tra chất lượng xe cơ giới cải tạo, biên bản nghiệm thu xuất xưởng xe cơ giới cải tạo.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Và cũng trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa, công an huyện Hà Trung đã phá chuyên án bắt giữ 27 đối tượng.
Chuyên hoạt động tín dụng đen và tổ chức đánh bạc phức tạp dưới hình thức mua bán số lô số đề.
Quá trình đấu tranh chuyên án, công an huyện Hà Trung đã bắt giữ 10 đối tượng chuyên cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hợp đồng cho vay, tài sản có giá trị để thế chấp như là ô tô, giấy mua bán xe và sổ sách có liên quan đến việc cho vay nặng lãi.
Điều tra mở rộng vụ án, công an đã bắt giữ 17 đối tượng là các đối tượng làm bảng và con bạc liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán số lô số đề do Nguyễn Văn An cầm đầu.
Trong đó số tiền giao dịch liên quan đến hành vi đánh bạc của các đối tượng lên tới 5 tỷ đồng.
Với lãi suất 3.000 đồng một triệu một ngày, chỉ tính từ năm 2022 đến khi bị bắt.
Thì các đối tượng đã cho nhiều người dân trên địa bàn huyện vay và thu lời bất chính hàng tỷ đồng.
Thưa quý vị, mặc dù cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều cảnh báo về những nguy cơ, hệ lụy khi vay tiền qua mạng xã hội.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều trường hợp sập bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Mới đây, Công an huyện Vũng Liêm của tỉnh Vĩnh Long thì đã điều tra khám phá vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi hướng dẫn vay tiền qua mạng xã hội, tiếp tục cảnh báo đến người dân cần thận trọng và tìm hiểu kỹ thông tin.
Khi có nhu cầu vay tiền từ loại hình này.
Và theo cơ quan chức năng thì khi có nhu cầu vay, người dân cần liên hệ trực tiếp với các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng để được tư vấn, hướng dẫn làm thủ tục vay vốn.
Với thủ đoạn hướng dẫn làm thủ tục vay tiền cho khách hàng, nhưng khi được giải ngân lại chuyển vào tài khoản của mình.
Đối tượng Đặng Công Huy, sinh năm 2000, ngụ tại xã Hòa Bình, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, Huy làm cộng tác viên của một công ty tài chính và đăng quảng cáo trên mạng xã hội.
Do cần vay tiền thủ tục nhanh gọn nên một người dân ở huyện Vũng Liêm đã nhắn tin trao đổi vay tiền với Huy.
Và hẹn gặp nhau vào ngày 17 tháng 3 năm 2023 để làm thủ tục vay tiền.
Trong quá trình hướng dẫn hồ sơ thủ tục, Huy đã dùng số điện thoại của mình để đăng ký.
Kích hoạt tài khoản ngân hàng với các thông tin cá nhân của khách vay và dùng tài khoản này để ký hợp đồng vay số tiền 12 triệu đồng.
Ngày 20 tháng 3, khi ngân hàng giải ngân, Huy đã đăng nhập vào tài khoản và rút hết tiền để tiêu xài cá nhân. Em cứ nghĩ là sẽ bị công an bắt rồi đóng phạt này kia thôi chứ em không nghĩ tới là ở tù. Qua việc này thì em có suy nghĩ cho những người.
Lừa đảo khi vay tiền online với những phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, nếu chúng ta không cảnh giác sẽ dễ dàng sập bẫy.
Thực tế cho thấy một số nạn nhân khi bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhưng vì nhiều lý do khác nhau.
Đã ngần ngại không đến cơ quan công an trình báo vụ việc.
Điều này đã gây không ít khó khăn cho công tác đấu tranh, xử lý đối với loại tội phạm này.
Khuyến cáo người dân nên nâng cao ý thức cảnh giác, đặc biệt là không vay tiền qua các trang mạng xã hội, các app vay tiền.
Khi người dân bị các đối tượng lợi dụng các app vay tiền, trang mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì phải bình tĩnh, kịp thời cung cấp thông tin liên quan đến đối tượng.
Lừa đảo cho cơ quan công an gần nhất. Không nên che giấu hành vi của các đối tượng lừa đảo.
Để bọn chúng có cơ hội thực hiện nhiều hơn, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã lợi dụng tâm lý của những người đang cần tiền.
Các đối tượng nhiệt tình giới thiệu, gọi mời hướng dẫn các thao tác, thủ tục vay tiền online dễ dàng, nhanh chóng.
Phía sau những lời gọi mời đó luôn tiềm ẩn những rủi ro mà người vay có thể tiền mất nợ mang.
Người dân cần chủ động nâng cao ý thức cảnh giác khi có nhu cầu vay tiền.
Cần liên hệ trực tiếp với các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng để được tư vấn, hướng dẫn làm thủ tục vay vốn. Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong kinh.